Thưa quý vị, liên quan đến vụ phòng chống người thi hành công vụ xảy ra tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Đóng tại trên địa bàn khóm 4 phường 1 thị trấn xã Giá Rai, thị xã Bạc Liêu.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thị xã Giá Rai đã ra lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng là Nguyễn Hoàng Sơn.
Sinh năm 1990, trú tại phường 1 thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Trước đó vào chiều tối ngày 9 tháng 8, khi biết tin lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín đóng trên địa bàn phường tuyên truyền nhắc nhở.
Em ruột của mình vì đã vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nguyễn Hoàng Sơn cùng với một số đối tượng đã điều khiển xe máy tại chốt gác.
Sơn cầm dao tự chế trên tay và tiếp tục chửi bới đe dọa, thách thức lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Khám xét tại nơi ở của Sơn thì lực lượng công an thu giữ nhiều loại hung khí tự chế.
Lực lượng công an thị xã Giá Rai đang tiếp tục củng cố hồ sơ và bắt giữ đối tượng.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.